Thưa quý vị, Việt Nam và Hàn Quốc là hai quốc gia có nhiều điểm tương đồng về truyền thống văn hóa và bối cảnh lịch sử.
Đây là yếu tố quan trọng để gắn kết người dân hai nước, là điều kiện thuận lợi để hai bên cùng xây dựng, phát triển và thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.
Trong đó hợp tác về văn hóa được cho là một trong những kênh quan trọng để tăng cường hiểu biết giữa nhân dân hai nước.
Vietnam and the Republic of Korea shares many similarities in both cultural tradition and history.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi muốn mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ một vị khách mời đặc biệt.
Đó là một nhạc sĩ đã gây dựng danh tiếng trên toàn thế giới và đang dành thật nhiều tâm sức cho dự án.
Của riêng mình để kết nối văn hóa giữa Hàn Quốc và Việt Nam thông qua âm nhạc.
Đó là giáo sư Sơ Sung Đông, giám đốc âm nhạc, nhạc trưởng dàn nhạc giao hưởng nghệ thuật SMG Hàn Quốc.
Và như thường lệ, tiếp theo sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương và đó cũng là tiểu mục kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Cộng hòa Armenia Nikol Pashinyan và phu nhân.
Đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày bốn đến ngày 7 tháng 7 năm 2015.
Chiều ngày 5 tháng 7, tại Phủ Chủ tịch, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Armenia đã có cuộc hội đàm trong không khí cởi mở và thắm tình hữu nghị.
Tại buổi hội đàm, hai thủ tướng đã thống nhất nhiều phương hướng và biện pháp nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Armenia thời gian.
Tới. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chủ trương nhất quán của lãnh đạo Việt Nam là luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống gắn bó và hợp tác nhiều mặt với Armenia.
Quyết tâm phát triển quan hệ theo hướng hiệu quả, thực chất và bền vững trên mọi lĩnh vực, đáp ứng lợi ích của nhân dân hai nước.
Về phần mình, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan khẳng định chuyến thăm Việt Nam lần này sẽ tạo bước ngoặt về chất trong quan hệ song phương.
Góp phần tăng cường hơn nữa hợp tác nhiều mặt Việt Nam Armenia.
Đáp ứng kỳ vọng của lãnh đạo và lợi ích của nhân dân hai nước.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký hiệp định giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ nước Cộng hòa Armenia về hợp tác trong lĩnh vực giáo dục và khoa học.
Sáng ngày 6 tháng 7 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan.
Tại cuộc hội kiến, hai bên thống nhất rằng hai nước có quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp, thường ủng hộ nhau trên các diễn đàn quốc tế cũng như tại Liên Hợp Quốc.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á-Âu đã có hiệu lực và hai bên đã thiết lập cơ chế Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật Việt Nam Armenia.
Trên cơ sở Việt Nam EU vừa ký kết hiệp định EVFTA, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tận dụng hết những cơ chế đã có để thúc đẩy quan hệ thương mại, đầu tư, góp phần phát triển kinh tế mỗi nước.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Nikol Pashinyan đã có cuộc gặp gỡ với một số doanh nghiệp tiêu biểu của Việt Nam.
Ngoài ra, Thủ tướng Armenia và phu nhân cũng có buổi gặp gỡ Hội hữu nghị Việt Nam Armenia và đông đảo người từng học tập, làm việc và sinh sống tại Armenia.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Armenia lần này nhằm tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác giữa Việt Nam Armenia.
Nhất là trong các lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng, nhu cầu và lợi ích, trao đổi một số vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Chuyến thăm cũng khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác tốt đẹp với Armenia.
Ngày 8 tháng 7.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới sân bay Lộc Khẩu, thành phố Nam Kinh thuộc tỉnh Giang Tô.
Bắt đầu thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 8 tháng 7 đến ngày 12 tháng 7, theo lời mời của Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc, Chủ tịch Nhân đại, Chủ tịch Quốc hội Lật Chiến Thư.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, chiều ngày 8 tháng 7 tại thành phố Nam Kinh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Bí thư tỉnh ủy Giang Tô.
Tiếp Chủ tịch Tập đoàn Sunwa Jonathan Choi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thiên Doanh tại Việt Nam Tào Đức Tiêu, nhà sáng lập Tập đoàn Thái Bình Dương Nghiêm Giới Hòa.
Tại các buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam coi trọng chính sách đối ngoại với Trung Quốc, đồng thời nhấn mạnh quan hệ ngoại giao.
Chính trị tốt sẽ mở đường cho hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư phát triển. Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam hiện nay.
Và Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc tại ASEAN. Với nỗ lực chung của hai bên sẽ tiếp tục duy trì mối quan hệ hợp tác hiệu quả, tốt đẹp giữa hai nước, hai địa phương.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam kể từ sau Đại hội 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đồng thời cũng là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân trên cương vị Chủ tịch Quốc hội.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong việc duy trì giao lưu cấp cao giữa hai đảng, hai nhà nước, góp phần củng cố và tăng cường tin cậy chính trị, phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
và sau đây xin kính mời quý vị và các bạn